Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Kiểm toán Nhà nước.
Cùng tham dự có đại diện Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Thanh tra Chính phủ.
Theo báo cáo của Kiểm toán Nhà nước, năm 2016 đã kiến nghị xử lý tài chính trên 38.000 tỷ đồng.
Cao nhất trong 22 năm hoạt động của kiểm toán nhà nước, gần gấp hai lần so với năm 2007.
Thông qua hoạt động kiểm toán, đề nghị sửa đổi, bổ sung, thay thế, hủy bỏ trên 500 văn bản.
Quy phạm pháp luật. Trong đó năm 2016, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị sửa đổi.
Bổ sung 150 văn bản nhằm phòng chống có hiệu quả thất thoát lãng phí.
Trước những kết quả đã đạt được, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Kiểm toán Nhà nước đã đạt được trong năm qua.
Năm 2017 có ý nghĩa quan trọng đối với việc đẩy mạnh thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
5 năm 2016-2020 và chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Vì vậy, Chủ tịch nước yêu cầu hoạt động của kiểm toán nhà nước phải luôn theo sát và phục vụ.
Quá trình quản lý, điều hành của các cơ quan quản lý nhà nước, nâng tầm các kết luận.
Kiến nghị thực sự có chất lượng, tương xứng với địa vị pháp lý của một cơ quan kiểm tra tài chính.
Tài sản công hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật.
Chủ tịch nước cũng đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Với kiểm toán nhà nước trong quá trình thực hiện chức năng, nhiệm vụ được giao.
Đồng thời tạo điều kiện tốt nhất để kiểm toán nhà nước nâng cao năng lực.
Phát huy vị trí vai trò của mình trong hệ thống chính trị.